Năm nay nước ta đón một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 dài ngày. Tuy vậy vì tình hình dịch bệnh nên nhiều điểm vui chơi giải trí đã phải đóng cửa.
Chưa hẹn ngày trở lại và điều này chắc hẳn sẽ mang lại sự thiếu vắng. Tuy nhiên, khi đại dịch vẫn mang nhiều nguy cơ bùng phát từ cộng đồng.
Thì việc ngừng hoạt động các điểm có nguy cơ lây lan dịch bệnh cao là phù hợp trước khi có những diễn biến tiếp theo.
Không gian vắng lặng, các cửa hàng trên con phố Tạ Hiện hầu hết là các quán bar và các điểm vui chơi giải trí cho đến nay vẫn đóng cửa.
Trước thời điểm dịch bệnh bùng phát, cứ chiều xuống là người người lại đổ về đây khiến cả khu phố trở nên đông đúc, đi lại chen nhau.
Nhưng đến thời điểm này, mọi chuyện trở nên hoàn toàn trái ngược.
Phố Tạ Hiện, con phố của những hoạt động vui chơi giải trí mỗi khi chiều xuống, ở đây không bao giờ vắng người cả.
Tuy nhiên, từ thời điểm dịch, chính phủ đã yêu cầu thắt chặt các biện pháp.
Bảo vệ và phòng dịch. Dù chúng ta đang ở trong thời điểm nới lỏng cách ly xã hội.
Tuy nhiên vẫn thực hiện theo đúng chỉ thị 19 của Thủ tướng, các hộ kinh doanh ở đây vẫn ngừng và kiểm soát chặt các hoạt động của mình.
Bên cạnh các quán bar, các rạp chiếu phim cũng đã ngừng hoạt động.
Nguyên nhân bởi đây là những hoạt động tập trung đông người dễ có nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Cùng với đó, một số hình thức giải trí khác như du lịch, karaoke, nhà hát hay chơi game tiếp tục dừng mở cửa để chờ những diễn biến tiếp theo.
Không có những hoạt động vui chơi, giải trí được ưa thích, đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ dài như kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay hẳn sẽ mang đến sự thiếu vắng.
Tuy nhiên, khi đại dịch vẫn mang nhiều nguy cơ bùng phát từ cộng đồng thì đảm bảo an toàn chung của toàn xã hội là ưu tiên hàng đầu.
Cũng trong cuộc họp ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội, thành phố cũng nhận định địa phương còn ổ dịch.
Do vậy không thể chủ quan lơ là mà cần cẩn trọng thực hiện triệt để trong công tác phòng chống kiểm soát dịch bệnh, không để phát sinh ca nhiễm, ổ dịch mới.